Công an tỉnh Nghệ An đã tổ chức lễ chào cờ đầu tháng, đồng thời phát động quyên góp ủng hộ Tết vì người nghèo năm 2020.
Trong những năm qua, truyền thống nhân văn, nghĩa tình luôn được Công an tỉnh Nghệ An thực hiện và duy trì thường xuyên.
Góp phần lan tỏa hình ảnh đẹp về người cán bộ công an trong lòng nhân dân.
Chỉ riêng trong đợt quyên góp ủng hộ người nghèo Tết Kỷ Hợi năm 2019.
Công an tỉnh Nghệ An đã quyên góp trên 4,6 tỷ đồng ủng hộ cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn đón Tết cổ truyền.
Cùng ngày, tại cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh, công an thành phố Vinh, phòng cảnh sát giao thông và công an các đơn vị.
Địa phương cũng đã phát động các cán bộ, chiến sĩ trích một phần lương của mình để đóng góp nhằm mang lại một cái Tết ấm no, hạnh phúc đến với những người có hoàn cảnh khó khăn.